Tuyệt đối không đi vào các vùng biển này. Trở lại với các tỉnh trên đất liền, dự báo trong tối và đêm nay, Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái ít đến quang mây.
Nhiệt độ ban đêm vẫn thấp, chỉ khoảng là từ 17 cho tới 19 độ.
Riêng khu vực núi cao, nhiệt độ thấp hơn, nhiều nơi chỉ dưới 15 độ nên sẽ có cảm giác rét buốt về đêm và sáng sớm.
Tuy nhiên, cảm giác rét sẽ nhanh chóng tan đi vì ngày mai trời tiếp tục có nắng sớm.
Và nhiệt độ trưa chiều mai sẽ tăng nhanh lên mức là 29 cho tới 30 độ.
Tuy nhiên, có một điều lưu ý đó là độ ẩm trong không khí khá thấp.
Nhất là khoảng thời gian trưa và đầu giờ chiều với độ ẩm chỉ ở mức là từ 35 cho đến 50% nên khá khô hanh.
Quá trình phát xạ nhiệt ban đêm được dự báo cũng sẽ diễn ra cả với khu vực phía bắc của miền Trung.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho tới Thừa Thiên Huế.
Vì thế nhiệt độ đêm nay tại đây vẫn thấp, chỉ ở mức là từ 16 cho tới 19 độ.
Riêng huyện vùng núi của Thanh Hóa, Nghệ An, thậm chí là xuống đến cả Quảng Bình.
Chỉ ở khoảng là từ 14 cho tới 15 độ nên cũng có cảm giác rét buốt về đêm và sáng sớm.
Tuy nhiên cũng do trời ít mây nên ngày mai khu vực từ Thanh Hóa trở vào cho tới Thừa Thiên Huế sẽ có nắng sớm.
Nhiệt độ vì thế sẽ tăng nhanh với mức nhiệt trưa chiều sẽ phổ biến trong khoảng 30 32 độ.
Nằm xa hơn về phía nam, đêm nay, nhiệt độ trên cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ có xu hướng nhích nhẹ.
Phổ biến trong khoảng là 23 hai mươi năm độ ở khu vực Nam Bộ.
Và Tây Nguyên giữ mức nhiệt là từ 17 cho tới 20 độ.
Nhưng sang đến ngày mai, cùng với trạng thái nắng sớm và kéo dài đến tận cuối chiều.
Nên nhiệt độ trưa và chiều mai tại đây sẽ tăng nhanh lên mức 26 27 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và Nam Bộ sẽ giữ mức nhiệt là 29 cho tới 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.